Tài sản và vốn ở doanh nghiệp nhà nước còn hơn 5 triệu tỷ trong khi nợ công cao.
Do vậy, cần huy động vốn xã hội để đầu tư và làm những công trình hạ tầng quan trọng.
Vậy tại sao chúng ta vẫn chưa làm?
Đây là câu hỏi của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
tại hội nghị triển khai công tác sắp xếp đổi mới doanh nghiệp nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Nếu cổ phần hóa và rút vốn nhà nước ra khỏi doanh nghiệp.
Sẽ tạo lợi thế cạnh tranh và tiền vốn nhà nước có thể làm việc khác.
Nhưng tại sao chúng ta không làm?
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đã thẳng thắn chỉ rõ những nguyên nhân chậm thoái vốn.
Cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Chính là những lợi ích cục bộ.
Đây cũng là rào cản lớn trong tiến trình cổ phần hóa.
Chưa tạo được động lực thực sự để đẩy mạnh cổ phần hóa, thoái vốn.
Đề án xây dựng chậm nhưng duyệt cũng chậm.
Phối hợp với các bộ ngành trong việc cổ phần hóa, hoàn thiện thể chế.
Và một số chính sách chưa chặt chẽ, chưa ăn ý, chưa kịp thời.
Tổ chức và cơ chế thực hiện chức năng chủ sở hữu nhà nước còn phân tán, thiếu chuyên nghiệp.
phối hợp giữa các cơ quan chức năng chủ sử nhà nước
Cơ quan chức năng còn nhiều vướng mắc lúng túng.
Lúc đầu là các ông chí bỏ 90 91 thực thủ tướng.
Sau vụ Vinashin Vinalines rồi thì chúng ta là bây giờ do bộ trưởng.
Bộ trưởng là phải lo quản lý ngành lĩnh vực, tư lệnh lĩnh vực.
Chứ không phải bộ ngành lĩnh vực chỉ lo mấy cái doanh nghiệp.
Trực thuộc bộ không đâu.
Đó là sai.
Bây giờ cái mô hình như thế nào cho rõ.
Để quản lý nhà nước là xuyên suốt.
Từ hoạch định chiến lược.
Quy hoạch tổ chức thực hiện hệ thống.
Cho đến thanh tra kiểm tra đào tạo cán bộ.
Thủ tướng cũng chỉ ra năng lực quản lý và điều hành.
Của cán bộ doanh nghiệp nhà nước.
Chưa theo kịp với yêu cầu thực tiễn đòi hỏi.
Là công tác kiểm tra, giám sát, kiểm soát nội bộ.
Đánh giá đối với doanh nghiệp nhà nước.
Chưa có hiệu quả còn hình thức.
Chưa minh bạch giữa bộ chính trị, xã hội.
Với nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Nghiệp nhà nước lãnh đạo không phải là chủ sở hữu thật.
Nên ít có động lực cao độ để làm việc hiệu quả.
Và cũng không bị giám sát chặt chẽ.
Bởi chủ sở hữu hay thị trường.
Như trường hợp doanh nghiệp tư nhân.
Hiện Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Đang quyết tâm xây dựng một chính phủ kiến tạo phát triển.
Nghĩa là chúng ta cần phải chấp nhận.
Những gì tư nhân và thị trường làm tốt.
Thì nhà nước sẽ rút dần ra.
Còn những lĩnh vực cần có vai trò của nhà nước.
Thì phải tính toán cho minh bạch, hiệu quả.
trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Thủ tướng yêu cầu.
Phải xác định rõ lĩnh vực nào nhà nước cần nắm giữ.
Lĩnh vực nào còn lại thì rút vốn theo tỷ lệ phù hợp.
Phải thực hiện cơ chế kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ các doanh nghiệp thua lỗ.
Tăng cường quản lý việc vay và sử dụng vốn vay.
Từng doanh nghiệp nói chung.
Và cả doanh nghiệp chưa cổ phần hóa.
Đều phải có chiến lược phát triển của doanh nghiệp.
Không để sau cổ phần hóa mà doanh nghiệp lại teo tóp.
Ăn thua lỗ.
Xử lý các doanh nghiệp thua lỗ hoạt động hiệu quả thấp.
Quản lý chặt chẽ việc vay nợ và rà soát.
Tháo gỡ mọi rào cản về chính sách.
Để đẩy nhanh quá trình cổ phần hóa.
Sắp xếp lại doanh nghiệp nhà nước.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Cần giao trách nhiệm cụ thể cho cá nhân lãnh đạo.
Từng bộ ngành địa phương.
Doanh nghiệp thực hiện cổ phần hóa.
Với phương châm bộ nào, địa phương nào.
Doanh nghiệp nào làm chậm.
Làm thất thoát thì phải xử lý.